Hai tàu cá của ông Nguyễn Công Chiến, trú tại thị trấn Cửa Việt và Nguyễn Đức Chiến, trú tại xã Do Việt.
Cùng thuộc huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị vào bờ để sửa chữa sau khi hai tàu này xảy ra va chạm khi đang đánh bắt cá trên vùng biển gần đảo Cồn Cỏ.
Theo các thành viên của hai tàu cá, vào khoảng 19 giờ tối ngày 8 tháng 2, hai tàu cá nói trên cùng một số tàu cá địa phương phát hiện một khu vực gần đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị.
Có nhiều cá cơm nên cùng đến đánh bắt. Tuy nhiên, khi đang đánh bắt do trời tối nên bất ngờ tàu cá của ông Nguyễn Công Chiến và tàu của ông Nguyễn Đức Chiến bị vướng giàn đèn.
Sau đó va vào nhau rất mạnh. Cú va khiến cả hai tàu đều hư hỏng nặng. Tuy nhiên, rất may các thành viên trên hai tàu cá đều an toàn.